Theo đánh giá của Công an thành phố Hà Nội, hoạt động của các phương tiện quá khổ, quá tải khiến hạ tầng giao thông thành phố bị hư hỏng.
Nhiều tuyến đường bộ trên đê bị phá hủy xuống cấp.
Việc chở vật liệu xây dựng không che chắn để rơi đất cát vật liệu xuống đường đã gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng đến sức khỏe người dân cũng như tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Từ ngày 9 tháng 6, lực lượng cảnh sát giao thông và công an các quận huyện thị xã phát động cuộc tổng kiểm tra xử lý vi phạm liên quan đến xe quá tải.
Xe ba bốn bánh tự chế trên địa bàn thủ đô.
Sáu tháng đầu năm 2017, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra 839 vụ tai nạn giao thông, khiến hơn 800 người chết, 339 người bị thương.
Đặc biệt trong tổng số các vụ tai nạn giao thông trên, số vụ liên quan đến xe quá tải chiếm tỷ lệ rất cao.
Có mặt tại ngã tư Khuất Duy Tiến, Nguyễn Trãi sáng ngày.
9 tháng 6, phóng viên ghi nhận được nhiều trường hợp xe tải vi phạm lỗi đi vào giờ cấm.
Mặc dù biết rõ khoảng thời gian cấm xe tải vào nội đô, nhưng tài xế cũng không thiếu lý do để biện minh cho hành vi của mình. Tại vì là đổ ở công trường nên là cái thời gian.
Theo đội cảnh sát giao thông số 7 công an tp Hà Nội, từ đầu năm đến nay, đơn vị này đã xử lý được 1.571 trường hợp.
Liên quan đến xe tải, nộp ngân sách gần 1,3 tỷ đồng, trong đó lỗi vi phạm quá tải là gần 700 trường hợp, còn lại là lỗi xe tải đi vào giờ cấm.
Đáng chú ý, ngay trong sáng ngày 9 tháng 6, đội cảnh sát giao thông số 7 đã phát hiện một trường hợp xe tải có dấu hiệu làm giả giấy tờ nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Từ sáng đến bây giờ thì đơn vị cũng đã xử lý được một vài trường hợp xe tải như đi vào đường cấm hoặc đi không đúng thời gian quy định, đặc biệt là trong lúc.

Đây phải nói đây là một cái thủ đoạn mới của các nhà xe cũng như là của các lái xe để nhằm mục đích là trốn tránh sự tuần tra kiểm soát của cảnh sát giao thông.
Hoặc là qua mặt được đối với những cán bộ chiến sĩ mà không kiểm tra kỹ về việc cấp giấy phép.
Đối với trường hợp này thì chúng tôi sẽ lập biên bản đúng theo quy định của Luật Giao thông đường bộ và tịch thu lại cái giấy phép này.
Đáng nói, giấy phép đi vào giờ cấm được cấp bởi phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội.
Tuy nhiên, lý giải cho hành vi vi phạm của mình, tài xế cho biết đã mua giấy phép này qua một công ty vận tải với giá 2,5 triệu đồng mà không hề biết giấy phép này đã qua chỉnh sửa.
Thời gian tới, đối với các trường hợp xe tải ngang nhiên vi phạm, ngoài việc lập biên bản.
Công an tp Hà Nội yêu cầu các tổ công tác phải xác định các tuyến địa bàn phương tiện đã đi qua.
Để truy trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ địa bàn lọt vi phạm.
Đồng thời nghiêm cấm và xử lý nghiêm những trường hợp bảo kê, xin sỏ cho các hành vi vi phạm.
Công an tp Hà Nội sẽ thành lập các tổ kiểm tra đặc biệt để giám sát công tác kiểm tra.
Xử phạt của các đơn vị thực hiện kế hoạch có liên quan.